Hôm nay, Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Công an huyện Phù Yên.
Thi hành lệnh bắt khám xét đối với đối tượng Nguyễn Minh Hảo.
Trú tại tiểu khu 2, thị trấn Phù Yên, huyện Phù Yên.
Về hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Tiến hành kiểm tra tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn 200 kg thuốc nổ.
Dùng cho súng kíp, 265 kg đạn gang, 21 vỉ kíp nổ cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hảo khai nhận mua số vật liệu nổ trên ở trên mạng.
Về để chế tạo thuốc nổ dùng cho súng kíp để bán kiếm lời.
Đang trong quá trình chế tạo thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, nhằm tối giản các bước khai báo y tế, tạo thuận lợi cho người dân.
Và đảm bảo không xảy ra tình trạng khai báo gian dối, qua đó giám sát chặt chẽ được lịch trình.
Nếu như phát hiện được các trường hợp F trong cộng đồng.
Mới đây, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Hà Nội đã triển khai lắp đặt hàng loạt máy quét mã QR tại các bến xe trên địa bàn thủ đô.
Đón đầu thời gian cao điểm người dân về nghỉ lễ cuối năm.
Đây là hình thức khai báo y tế truyền thống được sử dụng từ trước đến nay tại các bến xe khách.
Mất thời gian, nhiều loại giấy tờ, thông tin khó xác minh và đặc biệt là gây phiền toái cho hành khách. Chờ đợi lâu đứng ở ngoài thì nó tiện hơn.
Thế nhưng từ nay, sự phiền toái này sẽ không còn xảy ra.
Chỉ 2 giây, toàn bộ thông tin cần thiết của hành khách đã được hiển thị.
Và lịch sử di chuyển cũng đã được lưu trữ một cách nhanh chóng và thuận tiện.
Với chỉ một mã QR có trên điện thoại thông minh.
Hoặc đơn giản hơn là thẻ căn cước công dân có gắn chip, vật bất ly thân của mỗi người.
Chứng minh thư có gắn chip, chứng minh thư công dân gắn chip.
Thì mình cũng có thể dùng được cái máy này thì nó rất là tiện.
Và nó đi liền với cả ví.
Mình không phải mang theo một cái giấy tờ gì nữa cả.
Có một số thời điểm như cuối tuần là lưu lượng khách đông, về đông thì là hay bị ùn.
Cái máy này nó sẽ làm nhanh chóng hơn, không ùn tắc, không gây ùn tắc trước cửa ra vào cả bến.
Thì cái giãn cách nó sẽ được ấy hơn, nhanh gọn hơn, thuận tiện hơn.
Bên cạnh đó, hạn chế đến mức thấp nhất sự tiếp xúc giữa người với người.
Tại bến xe như hoạt động bán vé.
Khai báo khi hành khách di chuyển.
Nhằm là hạn chế tiếp xúc giữa người bán vé với cả những nhân viên của bến xe và hành khách.
Do vậy là cũng rất là tốt về cái công việc mà để mà đảm bảo cái việc mà truy vết.
Rồi là tránh tiếp xúc gần với cả nhân viên, tránh lây nhiễm covid.
Quét mã QR của thẻ căn cước công dân, của sổ sức khỏe điện tử.
Ứng dụng PC Covid hoặc là VNeID, bất kỳ mã nào thì cũng có thể quét được.
Để kiểm tra xem là người dân đã tiêm bao nhiêu mũi.
Và hai nữa là phục vụ truy vết khi cần thiết.
Trên phiên bản này thì có thể lấy dữ liệu ra đối với đơn vị sử dụng.
Và bổ sung thêm những tính năng chẳng hạn như là đo thân nhiệt.
Thứ hai nữa là năng như là kiểm soát vé mời tại các hội nghị.
Ví dụ như là trên chiếc máy này thì bằng số căn cước công dân.
Xem là người quét thì có là thuộc đối tượng được mời tới sự kiện.
Hoặc hội nghị nào đó hay không.
Ví dụ như thế. Tới đây, việc triển khai lắp đặt các thiết bị quét mã QR trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Sẽ được triển khai đồng loạt tại các khu vực tập trung đông người.
Như nhà ga, sân bay, bến tàu, ga tàu điện trên cao, trung tâm thương mại.
Và tại một số sự kiện lớn tập trung đông người trong thời gian tới tại Hà Nội.
Vào ngày 23 tháng 12, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Phước Long.
Đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ án mạng xảy ra.
Ở khu phố Phước An, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h tối ngày 20 tháng 12.
Phan Hoàng Minh Tuấn tổ chức ăn nhậu và hát karaoke bằng loa kẹo kéo.
Cùng một số người khác tại dãy nhà trọ thuộc khu phố Phước An, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Nghe thấy ồn ào nên anh Võ Hồng Dương là con rể của chủ dãy trọ.
Đã đến và gây gổ với nhóm này, hai bên xảy ra xô xát.
Trong lúc đánh nhau, Tuấn đã dùng con dao đâm một nhát vào ngực của anh Dương.
Khiến gục ngã trong vũng máu.
Anh Dương đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Tuấn sau đó đã đến công an phường Phước Bình để trình báo sự việc và đầu thú.
Túi nghi là đựng ma túy đá có trọng lượng khoảng gần 20 kg trôi giạt trên biển.
Vừa được người dân ở huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận phát hiện.
Và giao nộp cho lực lượng bộ đội biên phòng.
Đây là vụ việc có số lượng hiện vật nghi là ma túy đá trôi giặt trên biển lớn.
Và là lần đầu tiên ở tỉnh Bình Thuận.
Vào ngày 21 tháng 12, khi đang nhặt ve chai tại khu vực biển thuộc thôn Triều Dương.
Xã Tam Thanh, huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Hai vợ chồng ông Nguyễn Lực và bà Đặng Thị Phiện phát hiện một bao tải màu trắng trôi giạt trên biển.
Nghĩ đây là các gói trà nên hai vợ chồng ông Lực đã đem về nhà cất.
Và cho ông Đặng Văn Hòa chú cùng thôn Phú Long, xã Long Hải, huyện Phú Quý một gói để sử dụng.
Ông Hòa sau đó đã lấy ra sử dụng thì phát hiện bên trong không phải là trà.
Nghi ngờ đây có thể là ma túy đá nên khoảng 14 h 30 cùng ngày.
Ông Hòa đến đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý để giao nộp và trình báo về vụ việc.
Sau khi tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý, bộ đội biên phòng Bình Thuận.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng để gặp gỡ, tuyên truyền vận động.
Qua đó, hai vợ chồng ông Lực tự nguyện giao nộp toàn bộ số hiện vật đã vớt được trên biển.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng xấu đã ra tay thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quyết tâm của mình, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai nhiều biện pháp.
Vừa phòng chống dịch, vừa đấu tranh có hiệu quả với các đối tượng này.
Đem lại sự an tâm rất lớn cho người dân, ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng Ngô Văn Bình, trú tại thị xã Giá Rai, Trương Tấn Sang, chú thành phố Bạc Liêu.
Tô Thanh Nhơn, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Cả ba cùng là công nhân của một công ty thủy sản trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ công ty khi giao nhiệm vụ bảo vệ cho công ty.
Ba đối tượng này đã bàn bạc thống nhất để trộm cắp tôm của công ty.
Ngô Văn Bình đã liên hệ với Trần Văn Nhớ ở huyện Đông Hải để thu mua số tôm trộm được.
Để thực hiện hành vi trộm cắp, bọn chúng đã cắt cầu giao điện của công ty, vô hiệu hóa camera an ninh.
Khi nhớ đến công ty, bọn chúng mở cửa và lấy trộm tôm giao cho Bình.
Với thủ đoạn này, Bình, Sang và Nhơn đã lấy trộm của công ty hơn 500 kg tôm nguyên liệu.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thái Bình, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Bình đã sử dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo tham gia vào các nhóm để tìm bạn.
Sau khi làm quen, Nguyễn Thái Bình sẽ hẹn bạn đến nhà nghỉ rồi lợi dụng lúc nạn nhân ngủ quên.
Bình chiếm đoạt tài sản của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Với thủ đoạn này, nhiều nạn nhân đã sập bẫy.
Người dân và các doanh nghiệp thì phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Thí dụ như là phải tăng cường các cái biện pháp như gắn camera an ninh.
Rồi gia cố các hệ thống cửa, rồi trước khi đi ngủ thì phải kiểm tra lại tài sản.
Đặc biệt là những cái vật dụng dễ bị trộm như là xe Honda các loại.
Thì mình phải đưa trong nhà cất giữ cẩn thận.
Trong thời gian dịch bệnh covid.
mười chín đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các đối tượng xấu sẽ lợi dụng mọi sự sơ hở của người dân để thực hiện các hành vi phạm tội.
Chính vì thế, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Hơn ai hết, mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Tránh để các đối tượng xấu lợi dụng hoạt động phạm tội.
Lập nhiều dây hụi, mạo danh hụi viên để hốt và bán nhiều phần hụi.
Không nhằm chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng.
Một đối tượng ngụ tại xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thi hành quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2009, đối tượng Huỳnh Minh Dũng.
Chú huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đứng ra làm chủ nhiều dây hụi thu hút đông đảo hụi viên.
Tại địa phương tham gia. Đến khoảng tháng 5 năm 2021, nhiều dây hụi mà Huỳnh Minh Dũng làm chủ bị vỡ hụi.
Nhưng Dũng đã không thông báo đến các hụi viên mà tiếp tục lập thêm 5 dây hụi mới.
Rồi mạo danh hụi viên hốt và bán nhiều phần hụi khống nhằm chiếm đoạt số tiền hơn 500 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Minh Dũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, với tình hình dịch bệnh Covid-19, nhiều đối tượng xấu lập những trang web đánh bóng những dự án bất động sản.
Tạo những tin nhắn giao bán giá rẻ để đánh lừa khách hàng.
Hầu hết những tin nhắn, những trang web giao bán đều là những dự án ma, dự án không có đầy đủ hồ sơ pháp lý.
Chủ đầu tư thiếu năng lực trong xây dựng và thi công.
Do đó, để tránh rủi ro, mỗi khách hàng khi xuống tiền mua bất cứ một dự án nào.
Thì hãy thận trọng trong giao dịch, tránh chạy theo cơn sốt nhà đất để rồi.
Tiền mất tật mang.
Giống như nhiều khách hàng khác, mỗi ngày chị Nguyễn Thị Quỳnh Mai, Hà Nội.
Cũng nhận được rất nhiều những cuộc gọi, những tin nhắn chào mời mua bán những dự án bất động sản giá rẻ.
Theo như chị Mai, trong số tất cả những dự án được chào mời.
Có khá nhiều những dự án mà chị thậm chí chưa nghe đến tên chủ đầu tư.
Và khi tìm hiểu trên mạng cũng không thấy thông tin về dự án như những cuộc điện thoại mà chị được tư vấn trước đó.
Tôi cũng hay nhận được các tin nhắn và những cái lời chào.
Mời qua điện thoại về các mua bán bất động sản, các cái dự án.
Thì tôi cũng có tò mò vào tìm hiểu xem các cái dự án đấy nó có thật sự rẻ và có giống như lời quảng cáo hay không.
Tuy nhiên là sau khi tìm hiểu thì tôi thấy là đa phần các dự án đấy là dự án ma.
Và có những dự án nó còn chưa khởi công xây dựng.
Có rất nhiều cái giải pháp, phương pháp để các những người sale.
Bán hàng họ sử dụng tiếp cận với khách hàng.
Trong đó có cái giải pháp telesale, tức là gọi điện thoại đến khách hàng.
Tin nhắn gửi đến khách hàng, tránh những cái việc mà chúng ta lợi dụng những cái phương pháp.
Những cái giải pháp đó thì chúng ta lừa dối hoặc chúng ta đưa những cái thông tin không phù hợp.
Không đúng để khách hàng có.

Theo báo cáo của Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
những trang giao bán nhà đất trên thị trường tăng mạnh ngay sau khi dịch covid mười chín cơ bản được kiểm soát

Thoại thì chỉ để mang tính tham khảo để chúng ta có hiểu biết thêm.
Và khi chúng ta có nhu cầu thực sự thì cần phải tìm đến các cái đơn vị chủ đầu tư thực sự.
Tìm đến với các đơn vị tư vấn, các sàn giao dịch uy tín có thương hiệu.
Để chúng ta có thể là trông cậy, đề xuất với họ để tư vấn.
Và giới thiệu cũng như là đảm bảo những cái tính pháp lý trong cái quá trình giao dịch cũng như là mua bán.
Các cái bất động sản nó phải đảm bảo các quy định của pháp luật.
Có thể thấy sau dịch, lượng tin giao bán nhà trung cư phân khúc bình dân tăng cao đột biến.
Cho thấy thị trường bất động sản tại Hà Nội đã khởi sắc trở lại.
Điều này sẽ thúc đẩy mạnh mẽ các chính sách của nhà nước.
Hỗ trợ đầu tư phát triển nhà ở được thực thi mạnh mẽ hơn.
Tuy nhiên, trong bối cảnh bên bán tìm mọi cách để gia tăng tỷ lệ giao dịch.
Mua lại càng thận trọng, tìm hiểu kỹ sản phẩm bất động sản giao bán.
Nhằm tránh chạy theo suất ảo, góp phần đẩy giá nhà đất tăng lên.
Và sập bẫy mua phải những dự án ma, dự án không đầy đủ hồ sơ pháp lý.
Chiều qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Và tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm công an tp Hcm, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Triệt phá thành công băng nhóm giang hồ tàng trữ vũ khí quân dụng.
Do các đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng cầm đầu.
Và điều hành đường dây đánh bạc xuyên quốc gia với số tiền giao dịch hơn 2.000 tỷ đồng.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp cuối năm của Bộ trưởng Bộ Công an.
Qua công tác nghiệp vụ, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện nhóm đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng.
Liều lĩnh có biểu hiện hoạt động băng nhóm, tàn trự trái phép vũ khí quân dụng.
Để tranh giành địa bàn tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và các tỉnh phía Nam.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã chỉ đạo phòng phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và tệ nạn xã hội lập chuyên án để đấu tranh triệt phá.
Ban chuyên án xác định băng nhóm này còn tổ chức đánh bạc bằng nhiều hình thức.
Thông qua mạng internet với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Ngày 20 tháng 12 năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành phá án, đồng loạt khám xét khẩn cấp tại 14 địa điểm thuộc nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt giữ 16 đối tượng, thu hai khẩu súng, 120 viên đạn cùng nhiều hung khí.
mươi triệu đồng, một xe ô tô, 23 điện thoại di động cùng nhiều đồ vật tài liệu.
Ban chuyên án xác định đường dây này do Nguyễn Văn Điền, sinh năm 1975, quê Hải Phòng cầm đầu.
Giúp sức cho Điện là các đối tượng cộng cán nhiều tiền án tiền sự.
Gồm Nguyễn Văn Dương, Cao Duy Hưng, Lò Văn Tuấn cùng một số đối tượng liên quan.
Căn cứ vào các tài liệu, ban chuyên án xác định từ đầu năm 2020 đến nay.
Tổng số tiền giao dịch dùng để đánh bạc của đường dây này khoảng 2.150 tỷ đồng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang tiếp tục củng cố tài liệu, mở rộng điều tra, xử lý triệt để băng nhóm tội phạm này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái vừa phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Hảng A Hồ, sinh năm 1992, trú tại thôn Pá Lau, xã Pá Lau, huyện Trạm Tấu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 12 h ngày 21 tháng 12 tại thôn Nà Vọng, xã Nghĩa An, thị xã Nghĩa Lộ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Hảng A Hồ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ hai bánh heroin, gần 400 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số đồ vật tài sản khác có liên quan. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa bắt hai đối tượng thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến và gần một bánh heroin.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Dương Minh Đức đang có hành vi cất giấu trong người một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng.
Và thu giữ tại nơi ở của Đức một túi ni lông, bốn gói giấy bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
Mở rộng điều tra, khám xét nơi ở của Nguyễn Quang Trung, phát hiện thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến, gần một bánh heroin, một cân tiểu ly, một điện thoại.
Và 459 triệu đồng cùng nhiều tăng vật tài liệu liên quan khác. Hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.
Còn tại tỉnh Hà Giang, liên tiếp nhiều vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ.
Cũng được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang phát hiện xử lý, góp phần làm trong sạch địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Đây là đối tượng Hoàng Văn Tấn sinh năm 1991 và Quan Thị Yến sinh năm 1998.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Thì là do thời gian dịch giãn thiếu thốn nên là tôi nảy sinh buôn bán ma túy. Tôi nhận thức cái hành vi của mình là sai trái với pháp luật ạ. Lúc đấy tôi thiếu tiền.
Tôi.
Tôi.

Về.
Chúng tôi.
Chia ra.

Chưa rồi.
chia nhỏ ra
Chúng tôi bán được 4 triệu.
Công an thành phố Hà Giang cũng đã bóc gỡ đường dây buôn bán ma túy.
Do hai đối tượng Nguyễn Tiến Hân.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Và Nguyễn Tiến Đăng sinh năm 1997.
Cả hai cùng trú tại xã Ngọc Đường.
Thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang cầm đầu.
Qua các vụ việc cho thấy.
Phần lớn tội phạm ma túy hoạt động mua bán nhỏ lẻ.
Không hình thành đường dây lớn để dễ dàng.
Qua mắt lực lượng chức năng.
Chủ yếu là lấy hàng phục vụ cho các con nghiện trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Giang đã phát hiện, điều tra và làm rõ 15 vụ.
Với 21 đối tượng.
Đối với tội phạm ma túy.
Trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi cũng đã kịp thời.
Khám phá, bắt giữ.
Và xử lý.
Rất là cương quyết.
Bên cạnh đó thì cũng vẫn còn tồn tại.
Một số các cái tụ điểm.
Một cái điểm, các cái điểm bán lẻ.
Chủ yếu là do các con nghiện.
Tự mua đi bán lại.
Vì vậy mà trong thời gian tới.
Mà nhất là trong cái đợt cao điểm này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tiến hành.
Bằng các biện pháp.
Để kịp thời phát hiện, bắt giữ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thời gian tới.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Giang tiếp tục bám sát cơ sở.
Thực hiện có hiệu quả công tác truy vết.
Triệt phá tụ điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Nhất là điểm mua bán sử dụng tàng trữ ma túy.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Liên quan đến vụ cướp giật tài sản.
xảy ra vào dạng sáng ngày mười một tháng mười hai
Tại một khu chợ trên địa bàn.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Văn Phương, 50 tuổi.
Trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Phương đi đến khu vực chợ mới.
Thuộc địa bàn phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu.
Thì phát hiện xe máy của ông Lê Đức Hà.
Dựng trên vỉa hè không có người trông coi.
Mà vẫn cắm chìa khóa.
Liền thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Khi vừa lùi xe xuống đường thì Phương gặp ông Hà.
Bị chặn lại nhưng vẫn tăng ga bỏ chạy.
Nhận tin báo, công an quận Hải Châu.
Đã khẩn trương triển khai lực lượng truy tìm.
Tổ tuần tra của công an phường Hòa Thuận Đông.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu.
Đã phát hiện và bắt giữ Phương tại ngã tư.
Ông Ích Khiêm, Trần Cao Vân.
Thu giữ được xe máy của ông Hà bị mất.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng.
Cho biết vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Quý.
Trú tại phường 8 thành phố Đà Lạt.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Quý Thanh Lộc Phát.
Để tiếp tục điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo đó, trong thời gian thực hiện hợp đồng.
Với ban quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng Đam Rông.
Về việc tận thu, tận dụng gỗ.
Là cây rừng có nguy cơ ngã đổ trong mùa mưa bão.
Nguyễn Văn Quý dưới danh nghĩa là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Quý Thanh Lộc Phát.
Đã chỉ đạo nhân viên khai thác chở gỗ.
Từ các tiểu khu thuộc xã Phi Liêng, huyện Đam Rông.
Trái với các quy định trong hợp đồng đã ký.
Kiểm tra nhà xưởng và bãi tập kết.
Của công ty Quý Thanh Lộc Phát.
Lực lượng chức năng phát hiện gần 60 mét khối gỗ thông tươi.
Và gỗ cây trò không rõ nguồn gốc.
Đang được tập kết tại đây.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Cao Bằng cũng lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng vừa bắt hai đối tượng.
Thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến.
Và gần một bánh heroin.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Dương Minh Đức.
Đang có hành vi cất giấu trong người.
Một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng.
Và thu giữ tại nơi ở của Đức.
Một túi ni lông.

Bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
Mở rộng điều tra khám xét nơi ở của Nguyễn Quang Trung.
Phát hiện thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến.
Gần một bánh heroin.
Một cân tiểu ly, một điện thoại.
Và 459 triệu đồng cùng nhiều tăng vật tài liệu khác.
Hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.
Còn tại tỉnh Hà Giang.
Liên tiếp nhiều vụ mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ.
Cũng được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Phát hiện xử lý, góp phần làm trong sạch địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
đây là đối tượng hoàng văn tấn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
và quan thị yến sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Thời gian dịch giãn thiếu thốn tôi nảy sinh buôn bán ma túy. Tôi nhận thức hành vi của mình là sai trái pháp luật ạ. Lúc đấy.
Tôi thiếu tiền, tôi.
Tôi làm liều.
hành vi của mình là sai trái pháp luật
lúc đấy tôi
nói tiền thôi
Ra.
Từng gói nhỏ để bán ạ.
từng khói nhỏ để bán
chia nhỏ ra
Chúng tôi bán được 4 triệu.
Trước đó, công an thành phố Hà Giang cũng đã bóc gỡ.
Đường dây buôn bán ma túy do hai đối tượng.
nguyễn tiến hân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm

Và Nguyễn Tiến Đăng sinh năm một nghìn.
thành phố hà giang tỉnh hà giang cầm đầu
cả hai khung trúng tại xã ngọc đường
Qua các vụ việc cho thấy.
Phần lớn tội phạm ma túy hoạt động mua bán nhỏ lẻ.
Không hình thành đường dây lớn để dễ dàng.
Qua mắt lực lượng chức năng.
Chủ yếu là lấy hàng phục vụ cho các con nghiện trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Đã phát hiện, điều tra và làm rõ 15 vụ.
Với 21 đối tượng.
Đối với tội phạm ma túy.
Trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi cũng đã kịp thời.
Khám phá, bắt giữ.
Và xử lý.
Rất là cương quyết.
Bên cạnh đó thì cũng vẫn còn tồn tại.
Một số các cái tụ điểm.
Một cái điểm, các cái điểm bán lẻ.
Chủ yếu là do các con nghiện.
Tự mua đi bán lại với nhau.
Vì vậy mà trong thời gian tới.
Mà nhất là trong cái đợt cao điểm này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tiến hành.
Bằng các biện pháp.
Để kịp thời phát hiện.
Bắt giữ để xử lý theo đúng quy định.
Của pháp luật.
Thời gian tới, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Tiếp tục bám sát cơ sở.
Thực hiện có hiệu quả công tác truy vết.
Triệt phá tụ điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Nhất là điểm mua bán sử dụng tàng trữ ma túy.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt giữ một nhóm đánh bạc.
Tại nhà riêng ở xã Ea Hùa.
Huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Tổ công tác đã thu giữ hơn 130 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc đánh bạc.
Sòng bạc trên do Lê Thái Định.
Chú ở xã Ea Hùa tổ chức.
Định đã đặt vấn đề thuê nhà của ông Nguyễn Văn Nam.
Ở địa chỉ trên với giá từ 300 đến 500 ngàn.
Một ngày để thường xuyên tổ chức đánh bạc.
Tại thời điểm bị phát hiện.
Ngoài Định và Nam còn có 8 đối tượng.
tham gia đánh bạc đều chú ở huyện buôn đôn
Huyện Buôn Đôn.